Thưa quý vị, hôm nay 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong vụ nâng giá cây xanh gây thiệt hại 34,7 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ tư bị cáo Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có kế hoạch triển khai công tác trồng mới, thay thế, bổ sung cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện, một số cá nhân thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Đã có nhiều hành vi sai phạm, không thực hiện phương thức đấu thầu theo quy định của pháp luật.
Mua bán cây không rõ nguồn gốc hợp pháp, nâng khống giá cây xanh.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Trần Bá Nhã 10 năm tù.
Trần Đức Huy 6 năm tù và Lê Phước Bảo 4 năm 6 tháng tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 14 tháng 6 năm 2022, trong lúc đánh bia trên địa bàn phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Triểu, Trần Bá Nhã đã xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người trong quán.
Nên đã về nhà lấy hai con dao tự chế rồi cùng với Trần Đức Huy và Lê Phước Bảo.
Quay lại quán bia để chém nhóm người trên gây thương tích 17 và 5% cho hai nạn nhân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 1998, trú tại xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt 5 năm tù.
Trong khoảng tháng 3, tháng 4 năm 2022, Nguyễn Tuấn Anh đã đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Để mọi người tin tưởng góp tiền mua gỗ, mua đồi cây gỗ để khai thác.
Rồi chiếm đoạt số tiền 380 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Nguyễn Tuấn Anh 5 năm tù.
Phạt bổ sung 10 triệu đồng để sung quỹ.
Nhà nước và phải bồi thường cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Thanh tra Sở Y tế Hải Phòng vừa đưa ra quyết định xử phạt hành chính.
Bà Đinh Thị Út số tiền 7,5 triệu đồng liên quan đến việc nhóm tự lực bông hồng đen.
Do bà Út làm trưởng nhóm đã tự ý lấy mẫu xét nghiệm của học sinh.
Gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Nhóm bông hồng đen thực hiện lấy mẫu máu xét nghiệm tuyên truyền về HIV/AIDS.
Trong khuôn khổ triển khai dự án bảo vệ tương lai.
Tăng cường các can thiệp mới dựa vào cộng đồng nhằm kiểm soát lây nhiễm HIV.
Trong nhóm thanh niên sử dụng ma túy tại Việt Nam.
Tuy nhiên, thay vì việc chỉ được phép lấy máu xét nghiệm đối với những người.
Đã và đang sử dụng ma túy, hành nghề nhạy cảm, có nguy cơ cao lây nhiễm HIVS.
Độ tuổi từ 16 đến 24, nhóm này đã tự ý tuyên truyền, vận động và lấy máu.
Lấy máu xét nghiệm của nhiều học sinh dưới 15 tuổi mà chưa có sự đồng ý.
Của những người giám hộ hợp pháp theo đúng quy định. Cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tạm giữ hình sự Hồ Xuân Hải.
Đối tượng tình nghi thực hiện hành vi đầu độc khí co khiến cho vợ và ba con gái thiệt mạng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hồ Xuân Hải đã chủ động tìm mua một bình khí co.
Vào trong đêm ngày 22 dạng sáng ngày 23 tháng 8, tại nhà riêng, khi vợ và các con ngủ say.
Hải đã dùng bình khí này đầu độc vợ và các con, sau đó thì cùng vào ngủ với mục đích tự tử cùng.
Tuy nhiên thì vào khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 8.
Người dân phát hiện vụ việc và báo cho cơ quan chức năng địa phương.
Lúc này vợ và ba người con đã tử vong.
Riêng Hải bất tỉnh, được đưa đi cấp cứu, đến nay thì sức khỏe đã ổn định, tinh thần tỉnh táo.
Cơ quan công an tỉnh Khánh Hòa sau đó đã đưa bệnh nhân này về trụ sở để điều tra.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu ông Hải khai nhận gia đình đầu tư trang trại nuôi lợn.
Nhưng kinh doanh thất bại và lâm vào nợ nần với số tiền lớn.
Hải thực hiện ý định đầu độc cả nhà bằng khí co để thoát khỏi cảnh bế tắc.
Hàng loạt các hành vi vi phạm làm giấy tờ giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản.
Giam giữ người trái pháp luật trong một vụ việc do công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đang điều tra xử lý.
Đây là bài học cảnh báo đối với các đối tượng có lối sống coi thường pháp luật.
Đầu tháng 1 năm 2022, Bùi Xuân Tiệp mua trả góp một chiếc xe ô tô Nissan.
Với giá là bốn.
Trăm hai mươi triệu đồng và thế chấp tại ngân hàng.
Sau đó một thời gian, Tiệp lên mạng xã hội mua một giấy đăng ký xe giả cho chiếc xe ô tô Nissan này.
Và cầm cố cho Kiều Đình Thọ sinh năm 1991, trú tại xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Lấy số tiền 300 triệu đồng.
Tiệp và Thọ lập giấy mua bán xe viết tay với nhau.
Khoảng một tuần sau, Thọ phát hiện giấy đăng ký trên xe là giả.
Thọ nhiều lần gọi điện tìm Tiệp yêu cầu trả lại tiền nhưng Tiệp đều trốn tránh.
Đến khoảng 22 h ngày 22 tháng 6, khi biết Tiệp đang ở khu vực xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất.
Thọ đã rủ bạn bè đến bắt Tiệp cùng chiếc xe ô tô hiệu Mazda Tiệp đang lái về nhà Thọ.
Tại đây Thọ đánh đập, đe dọa giết nếu Tiệp không trả tiền.
Liên lạc được với mẹ của Tiệp, Thọ ép Tiệp viết giấy bán xe ô tô Mazda.
Khi mẹ Tiệp đến trả tiền chuộc xe thì lúc này mới thả Tiệp về.
Trên đường về, Tiệp đã đến cơ quan công an trình báo.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan về nhiều tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản, giam giữ người trái pháp luật.
Thông tin từ Sở Y tế Hải Phòng cho biết, thanh tra sở này vừa ra quyết định xử phạt hành chính bà Đinh Thị Út.
Trú tại tổ dân phố 2, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, số tiền 7,5 triệu đồng.
Việc xử phạt liên quan đến việc nhóm tự lực bông hồng đen do bà Út.
Làm trưởng nhóm đã tự ý lấy máu xét nghiệm của học sinh gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Trước đó, trong những ngày giữa tháng 8 vừa qua, nhiều phụ huynh trên địa bàn phường Hải Sơn.
Quận Đồ Sơn chia sẻ trên mạng xã hội về việc một nhóm người tự ý tổ chức lấy mẫu máu của học sinh.
Trên địa bàn phường mà gia đình, nhà trường không được thông báo và chấp nhận.
Kết quả xác định những người này là thành viên nhóm những người nhiễm HIVS mang tên Bông Hồng Đen.
Do bà Đinh Thị Út làm trưởng nhóm.
Nhóm bông hồng đen thực hiện lấy mẫu máu xét nghiệm, tuyên truyền về HIV/AIDS.
Theo ủy nhiệm của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến Phát triển Cộng đồng thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Trong khuôn khổ triển khai dự án Bảo vệ tương lai, tăng cường các can thiệp mới dựa vào cộng đồng.
Nhằm kiểm soát lây nhiễm HIV trong nhóm thanh niên sử dụng ma túy tại Việt Nam.
Tuy nhiên, thay vì việc chỉ được phép lấy mẫu máu xét nghiệm đối với những người đã và đang sử dụng ma túy.
Hành nghề nhạy cảm có nguy cơ cao lây nhiễm hivs trong độ tuổi từ 16 đến 24.
Nhóm Bông Hồng Đen đã tự ý tuyên truyền, vận động và lấy mẫu xét nghiệm của nhiều học sinh dưới 15 tuổi.
Mà chưa có sự đồng ý của những người giám hộ hợp pháp theo đúng quy định.
Sau 2 giờ huy động nhân lực phương tiện để nỗ lực triển khai phương án chữa cháy.
Đám cháy trong rừng dương phòng hộ ven biển Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã được khống chế và dập tắt.
Vụ cháy khởi phát vào khoảng 13 giờ trưa ngày 24 tháng 8, ngọn lửa bùng phát rồi lan nhanh dưới lớp lá dương khô trong rừng dương.
Ba xe chữa cháy chuyên dụng cùng với gần 400 người là cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và Tri cục Kiểm lâm Phú Yên đã được huy động đến hiện trường.
Mặc dù tiết trời nắng nóng gai gắt, gió từ phía biển lùa về khiến cho hoạt động chữa cháy vấp phải không ít khó khăn.
Thế nhưng bằng những nỗ lực tích cực kết hợp với triển khai chiến thuật chữa cháy hợp lý nên đến 15 giờ chiều cùng ngày.
Đám cháy đã được khống chế và dập tắt, thiệt hại do vụ cháy gây ra chưa xác định được.
Dự báo nhiệt lượng dưới lớp tro có thể khiến cho đám cháy tái phát khi có gió mạnh nên chính quyền, công an và dân quân.
Phường Hòa Hiệp Bắc vẫn thường trực kiểm tra trong đêm qua để kịp thời xử lý tình huống phát sinh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công văn về việc đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Công an thành phố tiếp tục triển khai có hiệu quả kế hoạch số 382 ngày 24 tháng 7 năm 2023 của Bộ Công an.
Về tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Ubnd tp Hà Nội cũng yêu cầu Công an thành phố phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tăng cường tuyên truyền.
Hướng dẫn học sinh, sinh viên các kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Xử lý hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đối với học sinh trung học phổ thông.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập, gây dối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Tăng cường lực lượng điều tiết, phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt.
Nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng tăng cao trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Thưa quý vị, sáng hôm qua tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật năm 2023. Đây là một trong những hoạt động thiết thực hướng đến Ngày Pháp luật Việt Nam ngày 9 tháng 11 hàng năm.
Trên cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật trong cán bộ chiến sĩ.
Hội nghị đã tiến hành quán triệt, phổ biến một số nội dung thông tư số 12 của Bộ.
Công an quy định về quy tắc ứng xử của cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân, Thông tư số 16 quy định về một số chế độ.
Đối với huấn luyện viên, vận động viên thể thao và chế độ chi tiêu tài chính đối với hoạt động thể dục thể thao.
Một số thông tư của Bộ Công an quy định về chế độ chính sách và công tác cán bộ trong Công an nhân dân.
Và các quy định về công tác tham mưu, chế độ đối với cán bộ tham mưu Công an Nhân dân.
Cùng một số văn bản quy phạm pháp luật có liên quan trực tiếp đến việc thực hiện của đơn vị.
Việc phổ biến các quy định mới ban hành năm 2022 và 2023 là cơ sở để từng cán bộ chiến sĩ trên cương vị công tác.
Chủ động trong nghiên cứu, tham mưu đề xuất, đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ chuyên môn của từng đơn vị.
Qua đó hình thành ý thức thượng tôn hiến pháp và pháp luật, ý thức chấp hành điều lệnh và các quy định của công an nhân dân.
Thưa quý vị, Việt Nam đang hoàn thiện báo cáo quốc gia lần thứ hai về thực thi công ước chống tra tấn.
Gọi tắt là Công ước CAT.
Đây là thông tin được cung cấp tại buổi họp báo cung cấp thông tin do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức vào sáng ngày hôm qua 24 tháng 8 tại Hà Nội.
Kể từ khi trở thành thành viên chính thức của Công ước chống tra tấn vào năm 2000.
Việt Nam đã nỗ lực triển khai tổng thể các biện pháp để thực hiện có hiệu quả công ước.
Đạt được những kết quả đáng ghi nhận, được các quốc gia, các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Đặc biệt là trên bốn khía cạnh: tuyên truyền phổ biến pháp luật phòng chống tra tấn.
Hợp tác quốc tế trong phòng chống tra tấn.
Sửa đổi bổ sung hoặc ban hành mới hàng loạt quy định pháp luật để đáp ứng tốt hơn yêu cầu của Công ước chống tra tấn.
Xây dựng bảo vệ báo cáo quốc gia lần thứ nhất và định kỳ về thực hiện công ước chống tra tấn.
Trên cơ sở kế hoạch triển khai công ước, đề án tuyên truyền công ước chống tra tấn.
Và pháp luật Việt Nam về phòng chống tra tấn của Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành, 63 địa phương đã xây dựng kế hoạch triển khai, ban hành các đề án tuyên truyền.
Biên soạn, phát hành sách, tài liệu tuyên truyền, tài liệu giảng dạy, tin bài phóng sự chuyên đề.
Trên các phương tiện thông tin truyền thông báo chí.
Một trong những thay đổi tích cực của Việt Nam trong việc ngăn ngừa các hành vi tra tấn.
Đó là triển khai lắp đặt, khai thác, sử dụng ghi âm ghi hình trong quá trình hỏi cung bị can nói riêng.
Và trong quá trình tố tụng hình sự nói chung, qua đó góp phần ngăn ngừa các hành vi tra tấn.
Việc tham gia và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả Công ước chống tra tấn.
Sẽ góp phần hoàn thiện hệ thống pháp luật trong nước liên quan đến bảo vệ quyền con người.
Khẳng định nỗ lực, quyết tâm, chính sách nhất quán, nhân văn của nhà nước Việt Nam.
Trong công tác đảm bảo quyền con người, quyền công dân.
Qua đó góp phần nâng cao uy tín, hình ảnh của Việt Nam trước cộng đồng quốc tế.